Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đang có chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Triều Tiên đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Lao động Triều Tiên, đứng đầu là đồng chí Chủ tịch Kim Jong Un.
Nhân dân Triều Tiên sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, phát triển đất nước và nâng cao đời sống nhân dân.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Kim Jong Un nhằm củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp Việt Nam Triều Tiên.
Thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Kể từ khi Việt Nam và Triều Tiên thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1950 đến nay.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Kim Nhật Thành xây dựng không ngừng được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước vun đắp phát triển.